Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Nội vụ Campuchia Samdech Krolahom Sokheng.
Cùng dự có Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhiệt liệt chào mừng Phó Thủ tướng.
Bộ trưởng và các thành viên đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Campuchia.
Chính phủ Việt Nam đánh giá cao quan hệ hợp tác chặt chẽ.
Hiệu quả giữa lực lượng công an hai nước trong đấu tranh phòng chống các loại tội phạm.
Nhất là tội phạm xâm phạm an ninh quốc gia, tội phạm ma túy, tội phạm kinh tế.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao, tội phạm mua bán người.
Qua Phó Thủ tướng Bộ trưởng Nội vụ Campuchia Samdech Krolahom Sokheng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc gửi lời thăm hỏi và chúc sức khỏe tới Quốc vương Norodom Sihamoni.
Hoàng Thái Hậu, Thủ tướng Hun Sen và các nhà lãnh đạo Đảng, Nhà nước Campuchia.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Nội vụ Campuchia cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp đoàn.
Cho rằng điều này thể hiện tình cảm anh em gắn bó giữa hai dân tộc.
Chuyến thăm này góp phần thiết thực chào mừng kỷ niệm 50 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao hai nước.
Là dịp tốt để tăng cường hợp tác, củng cố quan hệ hai nước nói chung.
Quan hệ hợp tác giữa hai lực lượng công an hai nước trong việc bảo đảm an ninh quốc gia.
Đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bộ Nội vụ Campuchia luôn nỗ lực thực hiện tốt các thỏa thuận giữa lãnh đạo cấp cao hai nước.
Phía Campuchia sẽ tạo điều kiện thuận lợi cho việc cấp giấy tờ cho bà con người Việt sinh sống tại Campuchia.
Tạo điều kiện cho con em người Việt đi học.
Cũng trong sáng nay, Thủ tướng đã tiếp Bộ trưởng An ninh Lào Sổm Kẹo Sỉ La Vong.
Thay mặt Chính phủ Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhiệt liệt chào mừng Bộ trưởng.
Dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Bộ An ninh Lào sang thăm chính thức và tham dự các hoạt động giao lưu với Bộ Công an Việt Nam.
Nhân năm đoàn kết hữu nghị Việt Nam Lào hai nghìn.
Thủ tướng khẳng định luôn coi trọng củng cố mối quan hệ hữu nghị đoàn kết Việt Nam Lào.
Đánh giá mối quan hệ Việt Nam Lào là đặc biệt, duy nhất, hiếm có trên thế giới.
Trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực diễn biến phức tạp.
Thủ tướng đề nghị lực lượng công an hai nước tiếp tục phối hợp triển khai thực hiện tốt thỏa thuận của lãnh đạo cấp cao Việt Nam Lào.
Trong bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội mỗi nước.
Qua Bộ trưởng, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc gửi lời thăm hỏi, chúc sức khỏe tới Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Bunyang Volachit, Thủ tướng Thonglun Sisulit cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Chính phủ và Quốc hội Lào.
Bộ trưởng An ninh Lào Sổm Kẹo Sĩ La Vong cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp đoàn.
Cho rằng chuyến thăm này diễn ra trong thời điểm có ý nghĩa hết sức đặc biệt, góp phần tăng cường và củng cố tình đoàn kết.
Hữu nghị giữa hai nước nói chung, lực lượng công an hai nước nói riêng.
Đồng thời củng cố quan hệ hữu nghị hợp tác ba nước Việt Nam Lào Campuchia.